Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận xử lý vụ hai nhóm thanh niên có hành vi tàng trữ vũ khí để giải quyết mâu thuẫn.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 8 tháng 1, nhận tin báo của người dân ở ấp 8 xã An Phước, huyện Long Thành.
Về việc hai nhóm thanh niên đang tập trung chuẩn bị đánh nhau nên tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai.
Đã nhanh chóng có mặt tiến hành kiểm tra và bắt giữ 7 đối tượng liên quan, thu giữ trên người các đối tượng.
Một khẩu súng, một cây súng bút cùng hàng chục viên đạn bi và một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Sau khi bắt giữ, tổ công tác 161 đã bàn giao các đối tượng cùng tăng vật cho công an xã An Phước.
Lập hồ sơ ban đầu để xử lý theo quy định của pháp luật.